Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10, nhiệm kỳ 2015-2020 tiếp tục nhấn mạnh mục tiêu.
Đến năm 2020, công tác xã hội hóa đẩy mạnh các hoạt động chăm sóc sức khỏe, thu hút nguồn lực xã hội.
Đầu tư phát triển y tế kỹ thuật cao, trung tâm y tế chuyên sâu và đầu tư xây dựng bệnh viện tại các cửa ngõ thành phố.
Và trong thời gian vừa qua, ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Đó là sự ra đời của nhiều bệnh viện chuyên khoa, đa khoa tư nhân và hình thành hệ thống bệnh viện vệ tinh.
Từng bước khẳng định thành công của mô hình xã hội hóa y tế trong việc góp phần giảm tải cho các bệnh viện công trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân vào 4 giờ sáng hàng ngày, đó là cách mà Trung tâm Y khoa Medic hỗ trợ bệnh nhân từ các tỉnh xa đến khám chữa bệnh.
Trong suốt 25 năm qua, các y bác sĩ ở đây đã làm việc tất cả các ngày trong tuần, ngay cả ngày lễ Tết.
Mỗi ngày khám và điều trị cho hơn 2.500 lượt bệnh nhân.
Niềm tin của người bệnh càng được nâng cao khi hệ thống xét nghiệm sinh hóa.
Và miễn dịch hoàn toàn tự động đầu tiên và duy nhất của Thành phố Hồ Chí Minh được đưa vào sử dụng năm 2000.
Đạt chuẩn quốc tế về độ chính xác, rút ngắn thời gian và tăng số lượng bệnh phẩm có thể xét nghiệm lên 10.000 mẫu một ngày.
Medic luôn luôn đặt nặng vấn đề luôn lúc nào cũng có khả năng sẵn sàng phục vụ được.
Luôn luôn đổi mới công nghệ, những cái tiến bộ gì cao cấp nhất mà hiện đại nhất.
Thì Medic sẽ đầu tư để cho.
Người dân Việt Nam được hưởng, nhưng chi phí chỉ bằng 20% đến 30% so với những cái chi phí cùng dịch vụ đó ở tại Mỹ.
Còn đây là hệ thống máy lọc máu liên tục thay huyết tương được trang bị cho khoa hồi sức tích cực chống độc của Bệnh viện quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Toàn thành phố chỉ có từ 5 đến 6 máy tập trung tại các bệnh viện lớn, hỗ trợ điều trị cho một số bệnh lý nặng cần chăm sóc theo dõi đặc biệt.
Bên cạnh việc đầu tư các trang thiết bị y tế công nghệ hiện đại.
Như máy mri, máy siêu âm, người bệnh còn được hưởng lợi từ công tác cải cách hành chính trong quy trình khám chữa bệnh.
Thay cho cách bốc số trước đây, hiện nay trên mỗi toa thuốc của bệnh nhân được in số thứ tự vào khám.
Từ đó giảm thời gian chờ đợi và tránh được tình trạng tiêu cực.
Hiện nay bệnh viện gần 5.000, 4.000 mấy, 4.000 mấy, gần 5.000, có ngày gần 5.000 người bệnh khám chữa bệnh cái tăng.
Tại sao tăng? Tăng không phải là do tự chủ tạo ra mà do tự chủ mình phải cố gắng làm tốt. Mình rất.
Sợ người bệnh lắm, bệnh viện rất sợ người bệnh than phiền, người bệnh đi tới nơi khác khám.
Mình phải cố gắng làm tốt, tất cả các bác sĩ phải cố gắng làm tốt, tất cả điều dưỡng phải cố gắng làm tốt.
Phải luôn luôn làm hài lòng người bệnh, phải có những cải tiến chất lượng bệnh viện.
Rồi phải có những cái làm sao mà người ta đến khám người ta cảm thấy hài lòng.
Người ta ở lại cái cảm thấy hài lòng thì lần sau người bệnh mới ghé, nếu không người bệnh đi.
Một mô hình khác cũng phát huy tác dụng trong những năm gần đây.
Đó là dịch vụ quốc tế về chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Thông qua việc các bệnh viện, phòng khám đa khoa quốc tế được khánh thành trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Việc ứng dụng những công nghệ tiên tiến và quy trình khám chữa bệnh.
Thiết bị máy móc hiện đại như siêu âm, X quang kỹ thuật số, hồ sơ bệnh án điện tử, v v.
Đã từng bước nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Theo đánh giá của chúng tôi thì môi trường đầu tư y tế tư nhân tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 5 năm trở lại đây là hết sức sôi động.
Những dịch vụ đầu tư này cho thấy sự thu hút quan tâm của giới đầu tư trong nước và nước ngoài.
Vào lĩnh vực chăm sóc sức khỏe của người Việt Nam.
Ngoài cái việc góp phần chia sẻ gánh nặng và quá tải với các bệnh viện công lập.
Thì các bệnh viện và dự án y tế tư nhân còn mang đến cho bệnh nhân nhiều sự lựa chọn.
Trong việc khám chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe với chất lượng ngày càng cao hơn.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã huy động nguồn vốn xã hội hóa y tế để đầu tư trang thiết bị.
Và xây dựng.
Bốn cụm bệnh viện lớn tại bốn cửa ngõ Đông Tây Nam Bắc.
Cụ thể, khu vực phía đông gồm quận Thủ Đức, quận 2, quận 9 sẽ xây các bệnh viện.
Có quy mô khoảng 8.200 giường bệnh. Khu vực phía Tây, Bình Chánh, quy hoạch 9.300 giường bệnh.
Khu vực phía Nam Nhà Bè, Cần Giờ, quận 7, quy hoạch 5.000 giường bệnh.
Và khu vực phía Bắc Củ Chi, Hóc Môn, quận 12, quy mô khoảng 9.000 giường bệnh.
Các bệnh viện thành phố áp dụng vay vốn kích cầu, thành phố sẽ trả lãi trong thời gian khoảng 7 năm đến 9 năm.
Tùy theo cái mô hình đầu tư của mình.
Cái vốn vay này chủ yếu là mua các trang thiết bị y tế.
Mà để phát triển hơn nữa cũng như về công tác chuyên môn.
Cũng như tăng cái thu nhập của cán bộ công nhân chức.
Thì các bệnh viện cần cái mô hình là coi như xã hội hóa rộng rãi hơn nữa.
Đầu tư vào một cái dự án nào đó.
Kêu gọi với đối tác tư nhân, chúng ta thành lập một đề án hợp tác.
Về phát triển những cái chuyên khoa mà đang cần.
Hoặc là hình thành ra một cái khu khám điều trị theo yêu cầu.
Có thể nói nhờ làm tốt công tác xã hội hóa y tế và đề án bệnh viện vệ tinh.
Đến nay, tình trạng quá tải ở nhiều bệnh viện tuyến cuối tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm rõ rệt.
Tỷ lệ bệnh viện tuyến dưới đã giảm khoảng 70% đến 90% số ca chuyển viện.
Những thành công bước đầu về mô hình hợp tác công tư.
Chính là tiền đề để ngành y tế thành phố tiếp tục phấn đấu.
Hoàn thành mục tiêu nâng cao chất lượng khám điều trị.
Chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho người dân trên địa bàn.
Góp phần thực hiện thành công nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10.
và nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.